Tại nhà Quốc hội, đại diện Quốc hội Việt Nam và Nghị viện châu Âu đã có cuộc họp trực tuyến về tình hình triển khai Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Hai bên đã trao đổi thông tin về tình hình triển khai hiệp định EVFTA, kết quả đạt được và tiến độ triển khai những cam kết trong hiệp định.
Kể từ khi hiệp định chính thức có hiệu lực, Chính phủ Việt Nam đã ban hành kế hoạch tổng thể thực thi EVFTA.
Từng bộ ngành địa phương cũng ban hành kế hoạch triển khai cụ thể.
Việt Nam đang tích cực phối hợp cùng với EU xúc tiến việc thành lập các thiết chế để thúc đẩy việc thực thi hiệp định.
Với những nỗ lực kể từ khi hiệp định EVFTA có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, Việt Nam xuất khẩu sang thị trường EU đạt 7,3 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt khoảng 3,7 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên cho rằng cần tăng cường hợp tác, đồng hành để thúc đẩy thực thi hiệp định hiệu quả, đặc biệt trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tác động nghiêm trọng tới nền kinh tế khu vực và toàn cầu.